Thưa quý vị, với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, vũ khí quân dụng, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Bốn đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự.
Trong đó thì đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hường, tức là Hường Họ.
Theo tài liệu điều tra cho biết, để có tiền ăn tiêu sử dụng ma túy, Hương đã tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Và khi con nợ không đủ khả năng chi trả, đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường thành lập công ty để làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối với Hường, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay, 10 viên đạn, 127 viên nén.
Gói ni lông chứa ma túy cùng với nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.
Còn tại Bến Tre, công an tỉnh này cũng vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Ninh Torit.
Trú tại tp hcm về hành vi làm giả nhiều giấy tờ để lừa đảo chiếm đoạt tài.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 4 năm 2020, Ninh Torit thông qua mạng xã hội đã làm giả hai giấy chứng nhận xe ô tô.
Và hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó đối tượng cùng với vợ sử dụng các giấy tờ giả này để ký hợp đồng chuyển nhượng đất.
Còn giấy tờ xe ô tô, đối tượng mang đi thế chấp cùng một lúc ở nhiều nơi.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Bị can Ninh Torit đã được di lý về công an tỉnh Bến Tre để tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại điểm thu mua mủ cao su của ông Phạm Lợi thuộc xã Long Bình.
Có nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Công an xã Long Bình đã tiến hành kiểm tra và bắt giữ 6 đối tượng này.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 125 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị.
Vào ngày hôm nay, khi kiểm tra một điểm kinh doanh tại huyện Nhà Bè.
Đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tp hcm phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố đã thu một lượng lớn thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir.
Ngoài lượng lớn thuốc Monupiravir, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm là 23.000 viên thuốc nhãn Favipiravir.
Toàn bộ số thuốc này đều có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Và không có nhãn phụ tiếng Việt, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ của lô hàng cũng không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Monupiravir là thuốc được sử dụng trong chương trình thí điểm kiểm trị và kiểm soát.
Có các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai, không bán trên thị trường.
Vì thế, để đảm bảo an toàn, hiệu quả, người bệnh chỉ sử dụng thuốc Monupiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng quy định.
Càng đến Tết Nguyên đán thì tình trạng buôn bán vận chuyển tàng trữ trái phép pháo nổ.
Càng có dấu hiệu gia tăng.
Trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã tích cực tuyên truyền đấu tranh.
Với loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Mới đây, Công an xã Liên Minh, huyện Võ Nhai phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Văn Mị.
Sinh năm 1982, trú tại xã Xuân Lương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Và Triệu Đức Lâm sinh năm 1984, trú tại xã Hợp Tiến.
Huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Kiểm tra trong xe tải của hai đối tượng, lực lượng công an phát hiện có 18 hộp pháo hoa nổ.
Có tổng trọng lượng hơn 25 kg.
Tôi có lướt tài khoản Facebook và có thấy một tài khoản Facebook đồ chơi Tết.
Và tôi có nhắn tin hỏi mua pháo hoa và mục đích tôi về sử dụng Tết Nguyên đán gần tới.
cũng liên quan đến hành vi mua pháo hoa
Mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ, công an thành phố Sông Công cũng đã bắt giữ Phạm Mạnh Hùng.
Sinh năm 1990, trú tại xã Phúc Tân, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Khi đối tượng này đang tàng trữ tại nhà 20 hộp pháo hoa giàn.
Loại 36 quả một giàn có khối lượng gần 30 kg.
Đó là hai trong tổng số 14 vụ vận chuyển mua bán tàng trữ trái phép hàng cấm là pháo nổ.
Được công an các đơn vị địa phương phát hiện.
Giữ từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến 15 tháng 1 năm 2022.
Tăng vật thu giữ gần 180 kg pháo nổ các loại.
Để phòng ngừa ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo.
Công an các đơn vị địa phương, trong đó nòng cốt là lực lượng công an các xã.
Phường thị trấn đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo các ban ngành đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Giao nộp và đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Triển khai cho các cơ quan đơn vị, gia đình.
Ký cam kết không để xảy ra tình trạng đốt pháo trái phép.
Không sử dụng pháo nổ, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ hàng cấm là pháo nổ.
Công an xã cũng đã chỉ đạo các đồng chí công an viên là tăng cường công tác tuyên truyền.
Đến bà con chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật liên quan đến công tác.
Là không được đốt pháo và không được tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Thì cũng trong thời gian tới thì công an xã cũng sẽ tăng cường tuần tra.
Và đặc biệt sẽ tập trung vào những cái khu vực mà có tiềm ẩn nguy cơ cao.
Về cái việc đó là tàng trữ và sử dụng cái pháo nổ thì cũng là để đảm bảo là trong cái dịp Tết này là.
Cơ bản là sẽ giảm và sẽ không còn cái hiện tượng là đốt pháo và sử dụng pháo nổ trái phép.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an tỉnh Thái Nguyên sẽ tiếp tục.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới nhân dân, đồng thời triển khai các phương án.
Kế hoạch phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến buôn bán, vận chuyển.
Tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi người dân hãy nghiêm túc chấp hành.
Các quy định của pháp luật về pháo, hạn chế các tai nạn rủi ro từ pháo nổ gây ra.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào ngày hôm qua.
Tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Sáng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cùng tang vật là 22 bánh heroin.
Đây là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Xuyên quốc gia mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh vào đầu tháng 12 năm 2021.
Quá trình trinh sát xác định đường dây trên có sự tham gia của một số đối tượng.
Người địa phương thuộc các địa bàn huyện Bảo Thắng và Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Câu kết với một số đối tượng ngoài tỉnh tuồn ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Qua các tỉnh Điện Biên, Sơn La vào Lào Cai, sau đó thẩm lậu sang nước thứ ba.
Hoặc tiêu thụ trong địa bàn tỉnh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Quốc tịch Trung Quốc thuê vận chuyển từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên.
Để giao cho khách với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp giao hàng thì đã bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý hai đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Đó là Lê Thị Mỹ Dung sinh năm 1971 và Nguyễn Trọng Thắng sinh năm một nghìn chín.
Đều trú ở huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Quá trình điều tra làm rõ, tính đến thời điểm bị bắt giữ.
Hai đối tượng này đã cho khoảng 40 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 120% một năm cho đến 460% một năm.
Dung và Thắng nhắm đến những người có thu nhập thấp.
các hộ kinh doanh nhắm đến những người có thu nhập thấp

Và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Quá trình khám xét địa điểm các đối tượng này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật.
Có liên quan đến cho vay lãi nặng để tiếp tục điều tra xử lý.
Trong thời điểm cuối năm, khi nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng.
Tung ra các chiêu rụ rỗ người dân sập bẫy.
Tại Quảng Bình trong thời gian vừa qua, lực lượng công an đã liên tục triệt phá.
Những đường dây tín dụng đen, lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng.
Có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt cho vay.
Tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay thì dao động từ 120% trên năm đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần.
Để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố 11 vụ.
Với 21 bị can liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn.
Các đối tượng cho vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi, các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin.
Mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ, nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen.
Và giao dịch vay mượn thông thường.
Rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cưỡng đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích.
ngoài việc phát tán rãi tờ rơi các đối tượng cho vay tiếng dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động
ngoài việc phát tán rãi tờ rơi các đối tượng cho vay tiếng dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động
Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc điều tra xử lý nghiêm các đối tượng cho vay lãi nặng.
Mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, điều chỉnh kế hoạch tài chính thích hợp.
Nếu có nhu cầu vay tiền thì tìm đến ngân hàng hay các tổ chức tài chính được phép hoạt động của nhà nước.
Tránh vướng vào bẫy của tín dụng đen.
Với hành vi tham ô tiền hỗ trợ hộ nghèo, hai cán bộ xã Xuân Nội, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Là Bế Văn Quỳnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Lã Thị Viễn, nguyên kế toán Ủy ban nhân dân xã.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tham mô tài sản.
cụ thể vào năm hai nghìn mười sáu
Ủy ban nhân dân xã Xuân Nội được phê duyệt dự án cấp giống vịt siêu nạc cho 19 hộ dân xóm Mán Đâu.
Mỗi hộ được 68 con, thế nhưng thực tế mỗi hộ chỉ nhận được 50 con.
Năm 2018 thực hiện dự án cấp cây giống và phân bón cho 177 hộ dân.
Hai bị cáo Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn đã không mua phân bón để cấp cho 35 hộ dân.
Không tổ chức tập huấn kỹ thuật cho nhân dân.
Năm 2019, hai bị cáo tiếp tục lập chứng từ khống để chiếm đoạt tiền của dự án.
Tổng số tiền hai bị cáo lập chứng từ khống để chiếm đoạt các năm là hơn 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn mỗi bị cáo 5 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ 8 đối tượng cùng chú.
Ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào đêm ngày 16 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 8 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức.
Sóc đĩa ăn tiền tại nhà của Nghiêm Tiền Phong.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bát đĩa, bốn quân vị, hơn 60 triệu đồng.
Một điện thoại di động, 4 xe máy và một số tăng vật.
Được biết các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm của nhà Nghiêm Tiền Phong.
Có cửa khóa kiên cố, lắp camera và có nuôi chó giữ để cảnh giới.
Hòng che mắt các lực lượng chức năng.
Lên mạng xã hội.
Rồi đặt mua pháo ở thành phố Hồ Chí Minh đưa về cất giấu tại phòng trọ để bán lại cho những người có nhu cầu.
Và với hành vi này, Nguyễn Minh Thông, 30 tuổi, trú tại phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Đã bị công an thị xã Hòa Thành bắt giữ.
Trước đó tại quán cà phê thuộc ấp Trường Lưu, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Lực lượng công an đã kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Thông.
Lê Hùng Anh và Lê Tuấn Vũ vận chuyển pháo nhập lậu.
Tăng vật thu giữ là một xe ô tô và 60 kg pháo các loại, ba điện thoại di động và một số đồ vật có liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đối tượng Thông lên mạng xã hội đặt mua pháo.
Ở tp hcm đem về cất giấu tại phòng trọ.
Ngày 17 tháng 1, khi có người hỏi mua pháo, đối tượng Thông rủ theo Hùng Anh.
Đồng thời thuê taxi đến nhà trọ để chở pháo đi giao.
Vũ là người lái taxi đến chở Thông và Hùng Anh cùng nhiều bao hàng đến quán cà phê.
Và tại đây đối tượng Thông chưa kịp giao hàng.
Thì đã bị công an phát hiện bắt giữ.
Trong vòng 8 ngày từ ngày 8 đến ngày 16 tháng 1.
Tại địa bàn Hà Nội đã liên tiếp xảy ra 5 vụ cướp tài sản.
Với phương thức và thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Đó là dùng hung khí đe dọa tấn công, trói nạn nhân và thực hiện cướp tài sản.
Chỉ trong thời gian rất ngắn, các đối tượng gây án đã bị lực lượng công an Hà Nội điều tra bắt giữ.
Qua đây cũng cho thấy một bộ phận người dân vẫn còn tâm lý chủ quan và mất cảnh giác.
Tạo cơ hội để các đối tượng nảy sinh hành vi phạm tội.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để môi trường trên không gian mạng.
Thành lập các hội nhóm kín, kết bạn cùng nhau thống nhất biện pháp.
Cách thức thực hiện hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trâm, sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã quen nhau trên mạng xã hội và cùng bàn bạc đi cướp tài sản.
Qua theo dõi trên mạng, chúng phát hiện có tài khoản Facebook khi bán hàng online.
Có đưa hình ảnh có nhiều tiền mặt.
Ngay sau đó, hai đối tượng chuẩn bị vũ khí gồm súng và dao nhọn.
Đợi thời cơ để đột nhập uy hiếp nạn nhân, cướp đi 200 triệu đồng. Do là cái thời gian dịch bệnh khó khăn nên là bọn em kinh doanh thua lỗ thì có vay nặng lãi thì họ cũng thúc giục quá cho nên bọn em phải tìm cách làm liều thôi. Thì qua Facebook thì em thấy trên livestream là có chị có rất là nhiều tiền thì cũng theo dõi, xong rồi là lên kế hoạch cướp. Trước khi gây án thì em có thường xuyên theo dõi đối tượng.
Trước đó, tại khu đô thị Linh Đàm, khi biết thông tin chủ nhân giao bán ba chiếc điện thoại di động trên mạng.
Các đối tượng đã bàn kế hoạch cướp tài sản ngay tại nhà của nạn nhân.
Ngoài hai vụ việc trên, tại địa bàn quận Nam Tử Liêm và Cầu Giấy vừa qua cũng xảy ra ba vụ cướp.
Trong đó có vụ lái xe taxi bị đối tượng dùng dao chém vào vùng cổ, mặt nhằm cướp tài sản.
Các đối tượng gây án đều là những kẻ nghiện ngập, không có việc làm và đang rơi vào nợ nần.
Theo Công an Hà Nội, qua các vụ cướp đã được điều tra làm rõ cho thấy.
Ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Cụ thể nhất là cái vụ cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 1 năm 2022 tại Hạ Bằng, Thạch Thất, Hà Nội.
Nạn nhân cho bị hại trong cái vụ án này, bị hại cụ thể trực tiếp trong vụ án này.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2021 đến nay.
Thường xuyên phát live stream trực tiếp trên mạng xã hội Facebook để quảng cáo bán hàng.
Trong đó là các hình ảnh được phát sóng trực tiếp trên mạng livestream thì là có hình ảnh rất.
Rất là nhiều hình ảnh tiền mặt, các cục tiền được xếp đằng sau.
Từ đó là dẫn tới cái việc của các đối tượng.
Chọn đấy là mục tiêu để thực hiện cái việc cướp tài sản.
Ngoài ra là có xảy ra một số vụ án cướp tài sản của người lái xe taxi.
Vẫn còn cái tình trạng lơ là, mất cảnh giác.
Khi mà đón khách, khách yêu cầu chở đi đến các cái tuyến đường lòng vòng.
Không có điểm đến cố định hoặc đi qua nhiều tuyến đường vắng.
Lái xe mất cảnh giác, từ đó dẫn tới việc mà đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi.
Thời gian tới, dự báo tình hình kinh tế xã hội, việc làm, thu nhập của người dân tiếp tục gặp khó khăn.
Do vậy, nguy cơ gia tăng tội phạm cũng đang hiện hữu.
Nhất là nhóm tội phạm chiếm đoạt tài sản, xâm phạm sở hữu.
Trước tình hình này, cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an.
Thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự.
Và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Đường dây này có hơn 50 đối tượng do Lê Bá Hải quê Thanh Hóa.
Hiện đang ở quận Thanh Xuân, Hà Nội cầm đầu.
Đồng loạt bắt giữ khám xét 40 đối tượng, trong đó có 12 đối tượng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Tại 40 địa điểm khác nhau ở Hà Nội và Thanh Hóa.
Ban chuyên án đã thu giữ một ô tô, 64 điện thoại di động, 45 máy tính xách tay.
tài khoản ngân hàng, hơn 2 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tài sản, tài liệu liên quan.
Kết quả điều tra bước đầu xác định từ khoảng tháng 6 năm 2021 cho đến khi bị bắt.
Lê Bá Hải cùng đồng bọn đã lôi kéo hơn 50 đối tượng tham gia hoạt động lừa đảo qua mạng.
Rồi tổ chức thành 11 nhóm, các đối tượng gọi là văn phòng hoạt động ở địa bàn Hà Nội và Thanh Hóa.
Theo mô hình công ty có nhiều văn phòng hoạt động trực tuyến.
Phân công cho 11 đối tượng làm nhóm trưởng chịu trách nhiệm tuyển dụng.
Hướng dẫn điều hành hoạt động phạm tội của từng nhóm với phương thức thủ đoạn tuyển cộng tác viên.
Đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet, sau đó đưa ra các thông tin gian dối.
Hứa hẹn hấp dẫn để lừa đảo chiếm đoạt tiền của khoảng hơn 5 người ở nhiều tỉnh.
Thành phố trên cả nước với số tiền chiếm đoạt ước tính hơn 100 tỷ đồng.
Vâng thưa quý vị, xin được nhắc lại rằng pháo nổ là mặt hàng cấm.
Do vậy, tất cả các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ mặt hàng này.
Sẽ bị xử lý hình sự khi đảm bảo yếu tố định lượng.
Tuy nhiên, vụ việc tại Quảng Ninh vừa đề cập cũng như rất nhiều vụ việc được phát hiện.
Thời gian trước đó đã cho thấy cứ đến hẹn lại lên cận Tết Nguyên đán.
Tại một số địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh, thành phố tiếp giáp với khu vực biên giới.
Tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép lại gia tăng hoạt động.
Đây là đối tượng Sùng A Thanh, trú tại huyện Bát Sát, Lào Cai.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi vận chuyển.
132 kg pháo lậu.
Tuy nhiên, A Thanh chỉ là người vận chuyển thuê, am hiểu địa bàn.
Còn các đối tượng đầu nậu thường không xuất hiện hay trực tiếp tham gia.
Mà sử dụng mạng xã hội, điện thoại để điều hành việc vận chuyển phân phối. Mình lấy hộ để anh ấy đi biếu tặng cho các anh. Mình biết là mình buôn hàng cấm này sai rồi. Cái lần này mình rút luôn bản thân rút kinh nghiệm, không bao giờ làm sai một lần nào.
Điều đáng chú ý, những hành vi buôn bán tàng trữ pháo nổ.
Ngày càng có biểu hiện tinh vi, kín đáo.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Như trong vụ việc này, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng vận chuyển 384 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Nhưng đi kèm với đó là gần 500 kg pháo nổ.
Và càng gần Tết, tại những địa bàn giáp biên, hoạt động của tội phạm càng phức tạp và tinh vi hơn.
Đội quản lý chính cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện và lãnh đạo công an huyện.
Ban hành các kế hoạch về cao điểm vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như phòng chống các hành vi sai phạm về pháo, kết hợp với việc tuyên truyền trên các hệ thống loa đài.
Phát tờ rơi và các băng rôn khẩu hiệu để vận động bà con nhân dân là.
Không vi phạm các cái hành vi liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo.
Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc, có 182 km đường biên giới giáp Trung Quốc.
Trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối, cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ.
Với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện, bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển pháo nổ qua biên giới.
Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người dân tộc và những đối tượng ngoài xã hội.
Đối tượng ngoài dân tộc thì chúng tôi tập trung tuyên truyền vào già làng trưởng bản, người có uy tín.
Và cái kết quả đạt được là rất khả quan.
Nhân dân rất là tin tưởng, phấn khởi, tạo được ý thức vận động bà con nhân dân, anh em họ hàng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng tạo ra nhiều vòng kiểm soát.
Thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép, không cho di chuyển sâu vào nội địa.
Với quy mô hơn 380 tỷ đồng, một đường dây cá độ bóng đá vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Sau đối tượng có liên quan cùng chú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập.
Nhóm này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản.
Giao cho các con bạc cá cược, cấu kết chặt chẽ, phân chia vai trò cụ thể, giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc.
Là sử dụng mạng xã hội để trao đổi thông tin nhằm đối phó với cơ quan công an.
Ngoài ra các đối tượng còn móc nối với người ngoại tỉnh.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 ba tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây này là hơn 380 tỷ đồng.